Trong chiều nay ngày 17 tháng 8, chương trình Tấm lòng mùa dịch san sẻ yêu thương.
Do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức đã khởi động để dành tặng những nhu yếu phẩm.
Đến những người nghèo, lao động tự do trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh với tổng kinh phí hơn 160 tỷ đồng.
Mỗi túi quà của chương trình Tấm lòng mùa dịch san sẻ yêu thương gồm các mặt hàng.
Lương thực thực phẩm thiết yếu như 5 kg gạo, dầu ăn, đường trắng, bột canh, nước tương.
Bí đỏ, khoai tây, trứng gà nhằm đảm bảo bữa cơm của người dân tp hcm những ngày chống dịch.
Mỗi túi hàng trị giá 300.000 đồng, dự kiến sẽ có hơn 533.000 người dân tp hcm.
Sẽ được nhận các xuất quà này.
Đối tượng thụ hưởng là người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19 chưa tiếp cận được gói hỗ trợ của thành phố.
Như lao động tự do, người bán hàng rong, bán vé số, người lao động làm thuê thời vụ.
Trước đó, nhằm đảm bảo chuỗi cung ứng hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Thúc đẩy tiêu thụ nông sản trên sàn thương mại điện tử tại 19 tỉnh phía Nam.
Trong dịch Covid-19, Bộ Thông tin và Truyền thông đã thiết lập được 4.346 điểm cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Cung cấp 30.945 tấn hàng hóa trị giá 828 tỷ đồng tại các tỉnh thành.
đang thực hiện giàn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu